Thưa quý vị, sau khi thành phố Hà Nội nới lỏng giãn cách xã hội, không áp dụng phân vùng và kiểm tra giấy đi đường.
Thì ngay lập tức các tuyến phố đã có sự thay đổi khi mà lượng người và phương tiện tham gia giao thông đông hơn những ngày giãn cách xã hội rất nhiều.
Và cùng với đó thì tình trạng vi phạm giao thông cũng xuất hiện nhiều hơn.
Một trong những vi phạm khá phổ biến đó là tình trạng dừng đỗ sai quy định của các phương tiện, tiềm ẩn không ít nguy cơ tai nạn giao thông cũng như là lây nhiễm dịch bệnh.
Câu chuyện giao thông ngay dưới đây sẽ cho quý vị thấy rõ hơn về thực trạng này. Tại các tuyến đường vành đai, những khu vực ven thì lại xuất hiện một tình trạng mới, đó là tình trạng dừng đỗ sai quy định.
Vận chuyển hàng hóa. Mà khi mà Hà Nội bắt đầu nới lỏng giãn cách, một số hoạt động xã hội được nới lỏng và các cái phương tiện đi lại trên nhiều tuyến đường có thể thông thoáng và dễ dàng hơn, thì xuất hiện nhiều hơn những cái lán trại như thế này tại khu vực đường vành đai.
Và những cái lan trại như thế này là những cái điểm tập kết hàng hóa tự phát của những cái xe tải để có thể vận chuyển tập trung, trung chuyển hàng hóa đi các tỉnh khác.
Vỉa hè dành cho người đi bộ, nhưng giờ đây thêm một chức năng đó là để tập kết hàng hóa như thế này.
Thêm nữa là những lán trại tạm bợ để tránh nắng tránh mưa cho những kiện hàng hóa.
Còn những lái xe này.